Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Tại hội nghị, Trung tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh nêu rõ, trong năm 2023, mặc dù còn nhiều khó khăn thách thức.
Tuy nhiên, với những nỗ lực và quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Tình hình kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố nhanh chóng phục hồi và đạt được nhiều kết quả khả quan.
Những kết quả tích cực này có sự đóng góp quan trọng của Công an tp Hcm trong việc giữ vững an ninh chính trị, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Văn Nên đánh giá cao những kết quả của Công an thành phố đã đạt được trong năm qua.
Trong đó, điểm sáng đáng ghi nhận của công an thành phố là đã chủ động nắm tình hình từ sớm.
Từ xa, kịp thời tham mưu các chủ trương, giải pháp bảo đảm giữ vững an ninh quốc gia, đã nhận diện đúng chúng tội phạm và các phương thức thủ đoạn mới của tội phạm trong lĩnh vực đăng kiểm.
Tội phạm tín dụng đen, đòi nợ thuê, núp bóng công ty tài chính, công ty luật, công tác cải cách hành chính, chuyển đổi số, thực hiện đề án 06 của chính phủ và các dịch vụ công của Công an thành phố đi vào nề nếp thiết thực, tạo dấu ấn lan tỏa, nâng cao sự hài lòng cho người dân và doanh nghiệp.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những chiến công thành tích mà Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ công tác công an năm 2024, đồng chí Bộ trưởng yêu cầu Công an thành phố cần tập trung bám sát mục tiêu, yêu cầu và khẩu hiệu hành động, 8 nhóm nhiệm vụ, giải pháp và 3 giải pháp trọng tâm đột phá năm 2024 của Bộ Công an.
Các nhiệm vụ chính trị của địa phương về bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng và nhiệm vụ công tác công an năm hai nghìn.
Tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn, thực hiện nhất quán đường lối bảo vệ an ninh, chủ quyền quốc gia, an ninh chủ động, an ninh toàn diện, phát triển, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ, chủ động nhận diện, phân tích, đánh giá đúng tình hình tội phạm, quyết liệt thực hiện các giải pháp căn cơ phù hợp tình hình tội phạm mới trong phòng chống tội phạm và kéo giảm tội phạm bền vững.
Nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự để phục vụ sự điều hành, quản trị xã hội và nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội gắn với ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại vào các khâu quản lý.
Quyết tâm thực hiện hiệu quả công tác chuyển đổi số, tiếp tục giữ vững vai trò tiên phong, đi đầu trong tổ chức thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm và Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã trao các phần thưởng danh hiệu thi đua của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an tặng các tập thể cá nhân thuộc.
Công an tp Hồ Chí Minh đã có thành tích xuất sắc trong công tác chiến đấu năm 2022.
Cũng trong sáng nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai chương trình công tác năm 2024 của Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Năm 2023, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã chủ động phối hợp với Công an.
Các đơn vị địa phương, các cơ quan báo chí truyền thông ngoài Công an Nhân dân thực hiện tốt công tác thông tin, tuyên truyền, tổ chức các sự kiện truyền thông ý nghĩa nhân các ngày kỷ niệm lớn, hoàn thành tốt các chỉ tiêu bộ giao và yêu cầu nhiệm vụ chương trình đề ra.
Chủ động thực hiện tốt công tác thông tin tuyên truyền về chủ trương đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước và nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đã đầu tư xây dựng nhiều tác phẩm báo chí xuất bản đạt các giải cao trong các cuộc thi, giải báo chí toàn quốc. Kịp thời tuyên truyền, biểu dương những điển hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm, tích cực phát huy vai trò nòng cốt trong công tác đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, bảo vệ chủ quyền quốc gia, dân tộc.

Xây dựng đơn vị đoàn kết, thống nhất, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Thanh tra Bộ cần tiếp tục quán triệt tinh thần chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thanh tra, kiểm tra phải có trọng tâm trọng điểm, giám sát phải mở rộng, khuyến khích tự thanh tra kiểm tra, kết luận rõ ràng.
Chủ động xử lý nghiêm minh kết quả báo cáo.
Đó là những chỉ đạo trọng tâm của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2024 của Thanh tra Bộ vào chiều ngày hôm nay, mùng 3 tháng 1 tại Hà Nội.
2023, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, áp lực công việc lớn, biên chế cán bộ còn thiếu so với ấn định.
Song thanh tra Bộ Công an đã đoàn kết, nỗ lực, tổ chức triển khai và thực hiện hiệu quả kế hoạch công tác thanh tra năm 2023 của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó đã tham mưu Bộ trưởng Bộ Công an.
Thực hiện chức năng quản lý nhà nước về thanh tra, tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng tiêu cực, bám sát và phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ công tác công an.
Đặc biệt đã chủ động tham mưu, ban hành nghị quyết số 18 NQDUCA về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác thanh tra trong Công an Nhân dân.
Tạo cơ sở chính trị vững chắc để xây dựng lực lượng thanh tra công an nhân dân trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm, các đại biểu đã tập trung đánh giá những khó khăn, nhận diện, xác định những vấn đề mới, trọng tâm và giải pháp nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ công tác năm 2024.
Biểu dương ghi nhận những thành tích kết quả trong năm 2023 của Thanh tra Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, năm 2024 là năm bản lề quan trọng. Vì vậy, Thanh tra Bộ cần tổ chức quán triệt sâu sắc kế hoạch, chương trình hành động nhằm cụ thể hóa tinh thần chỉ đạo của đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 79, tập trung tham mưu xây dựng, kiện toàn tổ chức, xây dựng lực lượng thực sự trong sạch vững mạnh, có phẩm chất chính trị vững vàng, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Tập trung giải quyết kịp thời, kết luận khách quan, chính xác, đúng pháp luật các vụ khiếu nại tố cáo.
Tiếp tục phối hợp với các đơn vị chức năng, tập trung đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin phục vụ công tác thanh tra trong công an nhân dân, đáp ứng kịp thời yêu cầu ngày càng cao của công tác thanh tra.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho một cá nhân, bằng khen cho hai tập thể vì những thành tích xuất sắc trong công tác thanh tra năm 2023. Chủ động nắm.
Dự hội nghị triển khai chương trình công tác năm 2024 của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị đơn vị tiếp tục đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ thông tin, công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế.

Theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng kỹ thuật hình sự. Đánh giá cao kết quả thành tích mà lực lượng kỹ thuật hình sự đạt được trong năm 2023, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu lực lượng kỹ thuật hình sự tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình để kịp thời tham mưu lãnh đạo bộ các giải pháp nâng cao hiệu quả công tác, chủ động lực lượng phương tiện, sẵn sàng tiếp nhận, xử lý kịp thời các yêu cầu, trưng cầu và áp dụng biện pháp kỹ thuật phòng chống tội phạm.
Thứ trưởng đề nghị Viện Khoa học Hình sự tiếp tục đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học, ứng dụng công nghệ thông tin, công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế, tập trung cao độ triển khai thực hiện kế hoạch số 371 của Bộ Công an về triển khai thực hiện quyết định số 29 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đề án hiện đại hóa công tác kỹ thuật hình sự đến năm 2025. Chiều nay.

Công an các đơn vị địa phương đã tập trung thực hiện các nhiệm vụ công tác trọng tâm được Chính phủ, Bộ Công an và theo chương trình công tác, đảm bảo chất lượng, tiến độ đề ra.
Trong đó, nổi bật là việc tập trung tham mưu lãnh đạo bộ, đề xuất chính phủ, chỉ đạo quyết liệt đề án 06, đặc biệt là việc chỉ đạo tháo gỡ những điểm nghẽn của đề án 06, hoàn thành sơ kết 2 năm đề án 06, trình chính phủ phê duyệt Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Đây là những nhiệm vụ lớn chưa có trong tiền lệ.
Tiếp nối những thành tích đã đạt được, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội các cấp thực hiện nghiêm sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng, sự quản lý, tập trung thống nhất của nhà nước đối với công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, xây dựng lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Đối với việc thực hiện đề án 06,
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung làm tốt cả hai vai trò là thường trực tham mưu và tiên phong gương mẫu đi đầu trong tổ chức thực hiện.
Bên cạnh đó, trước mắt cần huy động tối đa lực lượng triển khai thực hiện cao điểm trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết an lành.
Chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết chương trình công tác năm 2023 và triển khai chương trình công tác năm 2024 tại Công an tỉnh Quảng Trị.
Năm 2023, Công an Quảng Trị đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đánh giá đúng thực tiễn tình hình.
Chủ động tham mưu các giải pháp về đảm bảo an ninh chính trị, kịp thời nhận diện, xử lý các vấn đề an ninh từ sớm, từ xa, không để bị động bất ngờ.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm được thực hiện quyết liệt, công tác cải cách hành chính.
Tiếp tục có bước đột phá, phục vụ hiệu quả tích cực công tác chuyển đổi số quốc gia.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tiếp tục được đẩy mạnh với việc xây dựng, nhân rộng nhiều mô hình tiêu biểu.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả của Công an Quảng Trị đạt được trong năm 2022.
Đồng thời yêu cầu trong năm 2024, Công an Quảng Trị cần tiếp tục triển khai các giải pháp trọng tâm.
Trong đó chú trọng chỉ đạo thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, quyết liệt triển khai các kế hoạch, biện pháp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản cho đội ngũ điều tra viên, nhất là đội ngũ cán bộ công an xã.
Chú trọng xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Hướng đến chuyển đổi, phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Giao nhiệm vụ trong năm 2024 cho Công an tỉnh Quảng Bình.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu đơn vị tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết số 12.
Trong đó tập trung xây dựng lực lượng công an cơ sở, đặc biệt là công an xã.
2023, Công an tỉnh Quảng Bình đã nắm chắc tình hình, đánh giá, dự báo và chủ động.
Mưu Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh ban hành các nghị quyết, chỉ thị.
Chương trình hành động, kế hoạch, công điện, công văn, chỉ đạo công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ động triển khai đồng bộ, có hiệu quả các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, không để hình thành điểm nóng phức tạp.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng đã biểu dương những kết quả.
Thành tích mà lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã đạt được trong năm 2023.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Công an tỉnh Quảng Bình.
Tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết số 12, trong đó tập trung xây dựng lực lượng công an cơ sở.
Đặc biệt là lực lượng công an cấp xã đối với công tác phòng chống tội phạm.
Mặc dù chưa phải là địa bàn nóng, phức tạp, tuy nhiên tuyệt đối không chủ quan, mất cảnh giác.
Và đặc biệt là luôn phải có sự chủ động trong mọi tình huống.
Chủ động bảo đảm tốt an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Đấu tranh, xử lý mạnh đối với các hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển và đốt pháo nổ trái phép.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông để người dân vui Tết đón xuân an toàn, hạnh phúc.
Chiều nay mùng 3 tháng 1, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Tổng kết công tác viễn thông và cơ yếu năm 2023, triển khai chương trình công tác năm 2024.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh nhiệm vụ thực hiện hiệu quả đề án số 23 của Bộ Công an.
Về xây dựng lực lượng viễn thông và cơ yếu công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm, cốt lõi không chỉ riêng Đảng ủy, lãnh đạo cục.
Mà là nhiệm vụ chính trị của từng cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Năm 2023, công tác quản lý nhà nước về lĩnh vực viễn thông và cơ yếu được tăng cường.
Và có nhiều chuyển biến tích cực, đảm bảo thông tin liên lạc và cơ yếu thông suốt.
Nhanh chóng, an toàn, bí mật, phục vụ có hiệu quả công tác lãnh đạo, chỉ huy, chiến đấu.
Và các hoạt động của lực lượng công an nhân dân, bám sát, triển khai thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả các chủ trương, chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, hoàn thành các nhiệm vụ đề ra.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, biểu dương những kết quả Cục Viễn thông và Cơ yếu đã đạt được.
Đồng thời đề nghị đơn vị tập trung tham mưu sửa đổi, bổ sung các văn bản.
Hoàn thiện hành lang pháp lý quản lý nhà nước, thống nhất trong lĩnh vực viễn thông, cơ yếu toàn ngành.
Tăng cường kiểm tra, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương đi vào thường xuyên.
Có lộ trình cụ thể để triển khai hiệu quả đề án 23 của Bộ Công an.
Trong đó phân công rõ trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo từng cấp, làm cơ sở đánh giá.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng đặc biệt nhấn mạnh việc đẩy nhanh tiến độ triển khai các đề án.
Dự án hiện đại hóa hệ thống thông tin liên lạc cơ yếu, đảm bảo phát triển bền vững, hiệu quả, đúng quy định của pháp luật.
Nâng cao chất lượng công tác tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Triển khai các mặt công tác liên quan đến lĩnh vực thông tin liên lạc và cơ yếu.
Ban hành các văn bản thẩm định, đề xuất các nhiệm vụ của đơn vị, cá thể hóa.
Và nâng cao trách nhiệm cán bộ khi tham mưu đề xuất, tăng cường phối hợp chặt chẽ với các đơn vị. Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao các phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước và Bộ Công an tặng các cá nhân, tập thể đơn vị đã có thành tích xuất sắc. Ban Cơ yếu Chính phủ tặng kỷ niệm chương vì sự nghiệp cơ yếu Việt Nam.
Cho các cá nhân đã có nhiều đóng góp. Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm và phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2023, Công an tỉnh Quảng Ninh đã nắm chắc tình hình, làm tốt công tác dự báo.
Chủ động tham mưu hiệu quả với tỉnh ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, thực hiện các quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Mang tính chỉ đạo chiến lược về công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn trong tình hình mới.
Đồng thời luôn chủ động nắm tình hình, tham mưu giải quyết kịp thời hiệu quả các vụ việc.
Vấn đề mới, không để phát sinh điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự. Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được quan tâm, chỉ đạo quyết liệt.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận, đánh giá cao.
Và biểu dương chúc mừng những chiến công thành tích mà lực lượng công an tỉnh đã đạt được trong năm hai nghìn.
Cơ bản nhất trí với phương hướng nhiệm vụ trong năm 2024 mà Công an tỉnh Quảng Ninh đã đề ra.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an tỉnh cần làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn.
Với mục tiêu cao nhất, mục tiêu bao trùm là giữ vững an ninh quốc gia.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, giữ vững an ninh trên các lĩnh vực.
Bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh dân tộc, an ninh tôn giáo, an ninh mạng.
Triển khai các giải pháp thực hiện mục tiêu kéo giảm tội phạm, nâng cao chất lượng điều tra.
Không để oan sai, sót lọt tội phạm, thực hiện hiệu quả cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Giáp Thìn hai nghìn hai mươi bốn.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ án Việt.
Á chuyển sang phần xét hỏi, hội đồng xét xử đã tập trung thẩm vấn, làm rõ những sai phạm.
Trong việc tạo điều kiện để công ty Việt Á được phối hợp để thực hiện đề tài nghiên cứu chế tạo.
Test xét nghiệm, thông đồng giúp cho Việt Á được cấp sổ đăng ký lưu hành test xét nghiệm.
Sản xuất, bán thương mại test xét nghiệm trên phạm vi cả nước.
Trả lời câu hỏi của hội đồng xét xử, bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Tổng giám đốc.
Công ty Việt Á khai nhận.
Khi triển khai đề tài nghiên cứu chế tạo test xét nghiệm, bộ kit test của Việt Á ưu việt hơn so với bộ kit test.
Của Học viện Quân y nên đã quyết định chọn bộ kit test của Việt Á để nghiệm thu đề tài.
Quá trình thực hiện, Việt đã trực tiếp và chỉ đạo nhân viên đưa hối lộ cho nhiều cán bộ.
Lãnh đạo Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ để đồng ý cho Việt Á được phối hợp thực hiện đề tài.
Thông đồng tạo điều kiện cho Việt Á được cấp số đăng ký lưu hành test xét nghiệm.
Sản xuất, bán thương mại test xét nghiệm trên phạm vi cả nước.
Theo cáo trạng, một test xét nghiệm của Việt Á chỉ có giá 143.000 đồng, gồm tất cả chi phí kèm.
Theo 5% lợi nhuận. Tuy vậy, Phan Quốc Việt đã thỏa thuận bán với giá cao hơn nhiều với mức là.
Đồng một test. Với mức lợi nhuận này, Việt đã trích lại cho các đại lý bán với mức hoa hồng lên tới 40.
Giá trị. Để được chấp nhận giá bán 470.000 đồng một test này, Việt đã đưa tiền.
Hối lộ nhiều cán bộ lãnh đạo của Bộ Y tế, Bộ Khoa học và Công nghệ. Trả lời câu hỏi của Hội đồng.
Xét xử, bị cáo Chu Ngọc Anh, cựu Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ, thừa nhận những nội dung.
Cáo trạng truy tố bị cáo là xác đáng. Bị cáo thừa nhận đã cầm của Việt 200.000 đô la Mỹ.
Và cho rằng đây là bài học đau xót của bị cáo. Thưa quý vị.
Công an thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ Nguyễn Thanh Tâm vi phạm nồng độ cồn.
Có hành vi chống người thi hành công vụ vào đêm ngày 31.
Trên địa bàn thành phố Bắc Giang. Trước đó, tại đoạn đường Hoàng Hoa Thám, đội cảnh sát giao thông thành phố đã ra tín hiệu dừng xe ô tô.
Do Tâm điều khiển để kiểm tra. Tuy nhiên, Tâm quay đầu xe bỏ chạy, cố tình đâm vào xe chuyên dụng của tổ.
Công tác. Sau khi bị chặn, Tâm không xuống xe làm việc, buộc tổ công tác phải phá kính, khống chế. Kiểm tra nồng độ cồn, Tâm vi phạm ở mức 0,595 mg trên một lít khí thở, vượt mức cao nhất.